Trong cuộc chiến với dịch bệnh, đội ngũ y bác sĩ của cả nước nói chung và tỉnh Ninh Bình nói riêng.
Đã phải đối mặt với không ít khó khăn, vất vả và nguy hiểm.
Tuy nhiên, việc một số nhân viên y tế mắc COVID-19 và hiện tượng lây nhiễm chéo.
Trong Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội cho thấy cuộc chiến chống dịch ngày một phức tạp thêm.
Vì vậy, tăng cường sức mạnh, bảo vệ những chiến sĩ trên tuyến đầu chống dịch lúc này là nhiệm vụ cấp thiết.
Khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đang điều trị cho 9 trường hợp bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Khu điều trị được thiết lập một vùng đệm, bảo đảm an toàn, không lây nhiễm chéo trong bệnh viện.
Được vận hành quy trình một chiều đi từ vùng nghi ngờ ra vùng đệm để xử lý khử trùng. Đến thời điểm này thì anh em cũng ở đây được gần một tháng rồi. Thế thì anh em cũng tuân thủ nghiêm ngặt các cái quy trình phòng hộ để phòng hộ cho chính bản thân mình. Thì trong cái
Đang điều trị ở khoa thì các y bác sĩ ở trong khoa thì cũng nâng cao cái tinh thần là tuân thủ các cái quy định, quy trình về cái phòng hộ cá nhân. Đối với những nhân viên y tế trực tiếp chăm sóc điều trị cho bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2.
Mỗi ngày vào khu điều trị đều phải mặc trang phục bảo hộ chuyên dụng, kiểm tra an toàn mới đi vào.
Tất cả đều được tập huấn kỹ càng công tác.
Y bác sĩ chính là tấm lá chắn cho hệ thống phòng dịch.
Nếu tấm lá chắn không chắc, cả hệ thống phòng thủ sẽ suy yếu.
với kinh nghiệm đã chữa trị thành công cho bệnh nhân thứ mười tám mười chín
Cán bộ y tế được phân công thực hiện nhiệm vụ tại khu cách ly đặc biệt lần này.
Đều quyết tâm với tinh thần đoàn kết, chiến đấu với bệnh truyền nhiễm nguy hiểm chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Hạn chế không để dịch bệnh lây lan, lây nhiễm chéo.